hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gặp nhất ở dạ dày. Bệnh viêm loét dạ dày tá tràng. Viêm loét dạ dày tá tràng là căn bệnh gây tổn thương viêm và loét trên niêm mạc dạ dày hoặc tá tràng, phần đầu của ruột non.
Những tổn thương này xảy ra khi lớp niêm mạc, mang lót bên trong cùng của dạ dày hay tá tràng bị bào mòn.
Khi đó, các lớp bên dưới thành dạ dày hay thành ruột non sẽ bị lộ ra.
Vết loét ở tá tràng chiếm 95%, vết loét ở dạ dày chiếm 60%, trong đó vết loét ở bờ cong nhỏ dạ dày chiếm 25% các trường hợp.
Ở những vị trí viêm lết khác nhau mà bệnh sẽ được chuẩn đoán và xác định với nhiều tên gọi khác.
Như viêm dạ dày, lết hàng vị, lết tiền môn vị, viêm lết tá tràng, viêm tâm vị.
Bệnh thường được xác định bởi nhiều nguyên nhân cụ thể như nhiễm vi khuẩn HP, sử dụng quá nhiều bia rượu.
Do tác dụng phụ của các loại thuốc tây, mệt mỏi, căng thẳng, chế độ ăn uống và sinh hoạt bất thường.
Bệnh viêm lết dạ dày tá tràng thường khiến người bệnh đau đớn, khó chịu bởi các biểu hiện như đau âm ỉ hoặc đau từng cơn.
Đầy hơi, đau tức vùng thượng vị, ợ chua, nóng rát, chán ăn, người xanh xao, buồn nôn, đại tiện có mùi khó chịu, phân màu đen.
Những triệu chứng này rất dễ nhầm lẫn với bệnh đau dạ dày nên hãy thăm khám để được xác định bệnh chính xác.
Bệnh trào ngược dạ dày thực quản.
Theo thống kê của Bộ Y tế Việt Nam, tính cho đến thời điểm này thì có khoảng 14 triệu người đang có triệu chứng trào ngược dạ dày thực quản đã được thăm khám.
Thống kê này cũng đã chỉ ra căn bệnh này khá phổ biến ở vùng nông thôn do chất lượng đời sống chưa cao.
Thực chất mà nói, trào ngược dạ dày thực quản là hiện tượng thức ăn, nhũ chấp, dịch vị có trong dạ dày bị đẩy ngược lên thực quản và gây khó chịu.
Khi gặp phải những triệu chứng trào ngược dạ dày, người bệnh thường xuyên có biểu hiện tức ngực, buồn nôn, ợ chua và làm nóng rát thực quản.
Kèm theo đó là một số triệu chứng khác như khó nuốt, mắc nghẹn, nhạt miệng.
Tuy không gây ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng, nhưng xét cho cùng thì trào ngược dạ dày, tá tràng có ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống và lâu dần sẽ gây tổn thương thực quản.
Bệnh xuất huyết dạ dày hay còn gọi là chảy máu dạ dày.
Xuất huyết dạ dày là một kiểu biến chứng của bệnh viêm loét dạ dày trong thời gian dài, không được khắc phục và điều trị.
Mà nguyên nhân trực tiếp là do các tác nhân thường được khuyến cáo như vi khuẩn HP, thuốc giảm đau, sử dụng rượu bia trong thời gian dài, ăn nhiều thức ăn cay nóng, người thường xuyên căng thẳng và có chế độ dinh dưỡng không hợp lý.
Đây là căn bệnh gây nguy hiểm đến tính mạng khi mất máu quá nhiều.
Bệnh xuất huyết dạ dày được biểu hiện bằng những triệu chứng như đau vùng thượng vị, vã mồ hôi, da xanh, nôn ra máu và đại tiện phân màu đen.
Khi gặp phải những biểu hiện trên, người bệnh nên nhanh chóng đến bệnh viện gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Bệnh thứ tư, viêm hang vị dạ dày.
Dạ dày được chia thành nhiều vị trí bắt đầu từ tâm vị, phình vị, bờ cong lớn, thân vị, bờ cong nhỏ, sau đó mới đến hang vị và vị trí cuối cùng chính là môn vị.
Như vậy, có thể nói, viêm hang vị dạ dày là tình trạng tổn thương nếp niêm mạc dạ dày ở vị trí gần cuối dạ dày, trước phần môn vị.
Viêm hang vị dạ dày được biểu hiện bằng những cơn đau trên rốn.
Tùy vào mức độ bệnh mà cơn đau sẽ biểu hiện dữ dội hay âm ỉ trong thời gian dài.
Hiện nay, căn bệnh viêm hang vị dạ dày thường được bắt gặp ở rất nhiều độ tuổi khác nhau, nhưng phổ biến nhất vẫn là ở độ tuổi từ 35 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, trong các nghiên cứu gần đây đã phần nào cho thấy tỷ lệ bệnh nhân trẻ tuổi bị viêm hang vị dạ dày đang có xu hướng gia tăng, thậm chí ở trẻ em cũng có nguy cơ mắc phải căn bệnh này.
Các triệu chứng viêm hang vị thường bắt nguồn từ các phần tế bào thuộc hang vị bị các tác nhân bên ngoài tác động và làm tổn thương.
Nếu không được thăm khám và chữa trị kịp thời, bệnh có thể phát triển thành một số biến chứng nghiêm trọng như loét dạ dày, xuất huyết dạ dày và nguy hiểm hơn là gây ung thư dạ dày.
Loại bệnh thứ năm, nhiễm vi khuẩn HP dạ dày.
Thông thường, vi khuẩn HP thường gặp phải ở lớp màng nhầy của dạ dày, tá tràng và có thể yên vị ở trong đó.
Tuy nhiên, khi gặp phải môi trường thuận lợi như độ pH trong dạ dày mất ổn định, sức đề kháng của cơ thể yếu đi thì chúng sẽ phá vỡ lớp nhầy để tấn công vào niêm mạc dạ dày và gây tổn thương.
Sở dĩ, căn bệnh nhiễm vi khuẩn HP dạ dày được mệnh danh là kẻ lây lan không tiếng động là bởi bệnh không có biểu hiện bất kỳ triệu chứng nào khác thường.
Thông thường, để phát hiện được vi khuẩn HP trong dạ dày, các bệnh nhân thường được chỉ định xét nghiệm.
HP là nguyên nhân gây viêm lết dạ dày và là một trong những yếu tố nguy cơ gây ung thư dạ dày.
Căn bệnh nguy hiểm nhất đó là ung thư dạ dày.
Ung thư dạ dày có biểu hiện tương đồng với các bệnh lý dạ dày thường gặp, khiến người bệnh dễ nhầm lẫn và chỉ được phát hiện khi bệnh đã chuyển sang giai đoạn cuối.
Ở giai đoạn đầu của bệnh ung thư dạ dày, các triệu chứng chưa xuất hiện rõ rệt.
Do đó, hầu hết bệnh này được phát hiện khi các tế bào ung thư đã lan ra các bộ phận khác trong cơ thể.
Trong trường hợp bệnh nhân có tiền sử mắc các bệnh liên quan đến dạ dày, cần thận trọng kiểm tra bệnh lý định kỳ, tránh tình huống xấu chuyển hóa thành ung thư.
Một số dấu hiệu của bệnh ung thư dạ dày bao gồm sụt cân, đau bụng, chán ăn, đầy bụng sau khi ăn, nôn ra máu và đi ngoài phân đen.
Về cơ bản, những triệu chứng của bệnh ung thư dạ dày gần giống với những bệnh lý dạ dày khác.
Vì vậy, bệnh nhân thường có tâm lý chủ quan, chỉ đi khám khi bệnh đã chuyển biến nghiêm trọng.
Mỗi bệnh lý khác nhau sẽ có những cách điều trị khác nhau.
Xong, nguyên tắc chung trong điều trị các bệnh về dạ dày đó là.
Điều trị các bệnh dạ dày bằng thuốc.
Khi xuất hiện dấu hiệu bệnh, không được tự ý sử dụng thuốc, đặc biệt là thuốc giảm đau, bởi có thể làm các triệu chứng ở dạ dày nặng nề thêm.
Việc bạn cần làm là đến cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị, dựa vào từng bệnh mà các bác sĩ sẽ chỉ định dùng các loại thuốc khác nhau.
Các thuốc phổ biến trong điều trị các bệnh về dạ dày đó là.
Thuốc diệt HP, thuốc kháng axit giúp trung hòa axit trong dịch vị dạ dày, thuốc giảm tiết axit, thuốc tạo màng bọc giúp tạo vỏ bọc bảo vệ ổ loét để tình trạng loét không lan rộng.
Tùy theo cơ địa và tình trạng bệnh mà sau khi uống thuốc, bệnh sẽ có những chuyển biến khác nhau. Do đó, bạn cần tái khám để có thể xác định chính xác tình trạng bệnh, điều trị triệt để, tránh tái phát.
Bệnh nhân mắc các bệnh về dạ dày cần chú ý, tuyệt đối tránh các việc sau đây.
Tự ý bỏ thuốc khi thấy bệnh đã thuyên giảm.
Dùng đơn thuốc của người khác.
Không tái khám vì chủ quan bệnh đã khỏi.
Khi bệnh đã được kiểm soát, bạn vẫn nên giữ thói quen khám sức khỏe, kiểm tra định kỳ để ngăn ngừa tái phát.
Ngoài sử dụng thuốc tây, bạn có thể kết hợp hỗ trợ điều trị các bệnh về dạ dày bằng các nguyên liệu từ thiên nhiên như nghệ.
Bạn có thể sử dụng nghệ kèm với mật ong, có tác dụng rất tốt trong việc chống viêm, đồng thời giảm tiết dịch vị ở dạ dày.
Nha đam có tác dụng kích thích tiêu hóa, giảm đầy hơi.
Trà cam thảo. Cam thảo có vị ngọt, tính bình, tác dụng giải độc và thông kinh mạch, rất tốt cho các bệnh lý đường tiêu hóa như chứng đầy bụng, khó tiêu, đau dạ dày.
Đây cũng là cách chữa dạ dày được nhiều người áp dụng.
Để hỗ trợ điều trị các bệnh về dạ dày, thay đổi lối sống là biện pháp đơn giản mà hiệu quả.
Hãy cố gắng duy trì thói quen sinh hoạt sau để tránh các bệnh về đường tiêu hóa.
Nên bổ sung các thực phẩm lành mạnh như rau, hoa quả, ngũ cốc nguyên hạt.
Có chế độ ăn đúng, ăn đồ mềm, chia nhỏ bữa ăn, không ăn quá no.
Tránh các thực phẩm không tốt như đồ chiên rán, đồ ăn nhanh, nước có ga.
Không sử dụng rượu bia và các đồ uống có cồn khác.
Không hút thuốc lá và sử dụng các chất kích thích.
Ngủ đủ giấc, đúng giờ.
bảy giữ tinh thần lạc quan thoải mái
Giữ tinh thần lạc quan, thoải mái.
Luyện tập thể dục thể thao hợp lý.
Để ngăn ngừa nguy cơ mắc các bệnh về dạ dày, bạn nên chủ động thực hiện một số các biện pháp sau.
Điều chỉnh chế độ ăn uống mỗi ngày.
Mỗi ngày, bạn cần thực hiện nghiêm túc chế độ ăn uống lành mạnh với các thực phẩm tốt cho sức khỏe.
Hãy cung cấp đầy đủ dưỡng chất, năng lượng cho cơ thể cũng như các vi chất cần thiết khác.
Cần ăn đa dạng các loại thực phẩm, hạn chế ăn đường, muối, chất béo no.
Cẩn trọng với việc dùng thuốc.
Việc lạm dụng thuốc tây là nguyên nhân dẫn đến các bệnh về dạ dày phổ biến.
Để giảm thiểu mắc các bệnh đường tiêu hóa, bạn cần chú ý không nên sử dụng thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Dùng thuốc đúng liều lượng như bác sĩ chỉ định.